Và bên cạnh chức năng định vị, thông báo cho bố mẹ biết vị trí của con.
Thì các dòng đồng hồ này còn có tính năng liên lạc.
Anh Hải ở Thạch Thất, Hà Nội đang tìm mua cho con gái một chiếc đồng hồ định vị.
Vì năm học sắp tới, bé sẽ tự đi học bằng xe đạp.
Do đó, anh muốn mua một chiếc đồng hồ có khả năng định vị.
Để yên tâm hơn mỗi khi con đi học hay đi ra ngoài.
Nếu cháu đi một mình như thế thì cháu sẽ anh không phải đèo cháu đi nữa và cháu.
Đeo đồng hồ như vậy thì anh cảm thấy yên tâm hơn.
Thực ra cái quan trọng là anh tiện liên lạc với con.
Và lý do nữa là kiểm soát con nó tiện hơn.
Khác với anh Hải, chị Hằng lại có những trải nghiệm không tốt khi cho con dùng đồng hồ định vị.
Cách đây 2 năm, chị đã mua cho con chiếc đồng hồ này với giá 300.000 đồng.
Và bây giờ thì nó đã yên vị ở góc bàn học tập.
Mà không được con trai chị sử dụng nữa.
Vì đã hỏng.
Tầm một tháng đầu thì ổn định.
Sau đó thì cứ định kỳ khoảng độ 10 ngày, 15 ngày nó lại hỏng.
Lại phải đi bảo hành.
Và bảo hành phải mất một tuần thì mới nhận lại được.
Sau đó lại như thế.
Và cái việc học đấy, hỏng đấy nó phải rơi vào tầm từ 3 đến 4 lần.
Thì là lúc đấy là nhà mình bắt đầu nản rồi.
Và khi mà nhà mình nản là nhà mình bắt đầu là gần như là không dùng cái đấy nữa.
Và cho đến bây giờ thì cái đồng hồ đấy mà vẫn gia đình vẫn còn.
Nhưng mà cháu nó bỏ xó từ cái hồi đấy cho đến tận bây giờ.
Không chỉ nhanh hỏng.
Chị Hằng cũng nhận thấy nó không thật sự giúp ích trong quá trình quản lý.
Và bảo vệ an toàn cho con.
Hơn nữa, những chiếc đồng hồ này còn tiềm ẩn nguy cơ bị lộ thông tin.
Con mình thì cháu còn cũng hay quên.
Có những lúc là cháu nóng nực.
Cháu không thích đeo những cái đồ dụng cụ trong tay.
Thì cháu có thể bỏ ở nhà.
Hoặc là thậm chí là có khi cháu đến lớp.
Cháu để quên đồng hồ định vị ở lớp.
Thôi bố mẹ cũng rất là lo lắng.
Nhưng mà cuối cùng thì hóa ra là cháu để quên nhưng cháu vẫn về nhà.
Mà ở một số các cái hiệp hội tiêu dùng ở Mỹ.
Họ đã xác nhận là các cái lỗ hổng về cái việc bảo mật thông tin là không được đảm bảo.
Thì lúc đấy là mình bắt đầu phân vân về cái việc là.
Cái việc đeo đấy có thực sự đảm bảo an toàn hay không.
Trên thị trường, một chiếc đồng hồ định vị có giá từ 300.000 đồng đến gần 2 triệu đồng.
Đủ chủng loại, đủ xuất xứ.
Thị trường đồng hồ định vị đa dạng đến đâu?
Càng khiến người tiêu dùng băn khoăn đến đó.
Băn khoăn không chỉ đến từ lựa chọn.
Mà còn ở những nhược điểm.
Được chỉ ra như.
Đồng hồ dễ hỏng, nhanh hết pin.
Thậm chí định vị sai.
Khiến nhiều người tiêu dùng cảm thấy chưa mấy yên tâm.
Về sản phẩm được kỳ vọng.
Có thể giúp các bậc phụ huynh kiểm soát.
Và đảm bảo sự an toàn cho con em mình.
Và khi nhu cầu mua sản phẩm tăng.
Thì cũng là lúc các mặt hàng nhái.
Kém chất lượng có giá thành rẻ.
Bắt đầu manh nha xuất hiện.
Cái này là hàng gì đấy hả anh?
Rolex thì hàng nội địa Trung Quốc.
Cái này là ngoài cái tính năng định vị ra.
Nó còn những tính năng gì nữa không anh?
Lắp sim nghe gọi.
Quản lý qua máy của chị.
Chị có thể nghe thấy âm thanh xung quanh của đồng hồ.
Là thêm các số vào để bé nghe gọi.
Tối đa 10 số.
cái này có định vị được vị trí chính xác không ạ
định vị thì sẽ có ba chiếc định vị
là gz ở ngoài trời chính xác như máy gọi trị
Xác như máy của chị. Còn ngoài trong nhà ấy là LPS và wifi, sai số sẽ nhiều hơn. Cái này.
Bao nhiêu tiền ạ? 299.000 đấy. Thế.
cái này bao nhiêu tiền ạ

Thì bảo hành bao lâu ạ? 3 tháng.
Đây là chiếc đồng hồ được mua với giá 299.000 đồng.
Sản phẩm không có tem hợp chuẩn hợp quy.
Để được phép bán trong nước.
Có thể thấy rõ đây chính là đồng hồ có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Những loại đồng hồ kém chất lượng như thế này.
Có chất lượng dây nhựa kém và không có logo.
Đồng hồ định vị này thường có giá thành rẻ hơn đồng hồ chính hãng.
Phần cứng có thể được sản xuất từ những chất liệu rẻ tiền.
Khiến giảm tuổi thọ sử dụng của sản phẩm.
Phần mềm có thể hay gặp trục trặc trong việc gửi thông tin đến cho bố mẹ.
Pin cũng nhanh hết và mau bị chai hơn các sản phẩm chính hãng.
Đồng hồ chính hãng bao giờ cũng có tem hợp chuẩn hợp quy.
Bên ngoài có logo in trên bề mặt.
Chất lượng nhựa, cao su tốt.
Được đăng ký với Cục Quản lý Chất lượng, An toàn với trẻ.
Tính năng định vị của sản phẩm đồng hồ chính hãng được đảm bảo bởi nhà mạng.
Nên khi mất tín hiệu kết nối GPS.
Thì cũng được định vị bởi sóng điện thoại.
Của nhà mạng.
Và nếu có vấn đề gì thì có đội ngũ hỗ trợ. Còn đâu nếu mình mua hàng trôi nổi ở ngoài thị trường thì thông thường họ sẽ dùng những cái ứng dụng có sẵn của bên nhà sản xuất và không có một cái ai đảm bảo cho mình về cái vấn đề đó cả, nếu có vấn đề gì cần hỗ trợ. Tôi cũng nghĩ rằng là cái việc mà trang bị cho con công nghệ ấy,
Thì nó chỉ là giúp cho bố mẹ an tâm thôi.
Chứ còn trên thực tế chưa chắc đã làm tăng được cái khả năng bảo vệ con.
Hoặc là cái an toàn cho con.
Và tôi nghĩ là cũng cần phải cân bằng giữa cái việc là sử dụng công nghệ.
Và cái việc là nâng cao cái khả năng mà tự chủ, tự giám sát.
Có cái kỹ năng xử lý và giải quyết những cái vấn đề cho các em.
Phù hợp theo các cái độ tuổi của các em.
Thì đấy mới là cái điều quan trọng.
Bạn Nam mới học lớp 5.
Nhưng đã được mẹ giáo dục đầy đủ các kỹ năng phòng tránh hay thoát hiểm.
Để bạn nhỏ có thể tự tin đến trường một mình.
Con không sợ bởi vì mẹ con đã cho con những cái kiến thức để.
Giúp con đối mặt với những nguy hiểm có thể xảy ra.
Mà nếu xảy ra thì con cũng chắc chắn sẽ phải áp dụng nó.
Chủ yếu là dạy cho con những cái kiến thức để con nắm được là chính.
Còn cái đấy nó cũng, cái đồng hồ đấy nó cũng phụ thuộc vào tùy điều kiện.
Nhiều cái nó cũng có lợi nhưng mà nhiều cái nó cũng bất cập.
Ví dụ như là cái đồng hồ đấy thì cũng có thể là.
Hết pin hay nó có vấn đề gì đấy nó cũng có thể là trục trặc.
Nó do lỗi sản xuất.
Thì nói chung là cái gì nó cũng có mặt phải mặt trái.
Thì nếu như nhà mình mà vừa cho con được cái kiến thức.
Mà vừa gọi là trang bị cho con những cái thiết bị như thế thì là tốt quá.
Đồng hồ định vị chỉ là một trong số các biện pháp nhằm tăng tính an toàn.
Và hỗ trợ phụ huynh trong việc đảm bảo an toàn cho con mình.
Điều quan trọng là các bậc cha mẹ cần dành cho con em mình một sự quan tâm cần thiết.
Cũng như là theo dõi sát sao, kết hợp cùng nhà trường, thầy cô phụ trách các bé.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ ở mức cao nhất.
Một số lưu ý khi dùng đồng hồ định vị.
Nên sử dụng đồng hồ định vị cho trẻ trong lứa tuổi từ 6 đến 13 tuổi.
Dù một số đồng hồ có tính năng chống nước.
Nhưng cũng nên hạn chế tiếp xúc với nước, sẽ dễ bị chập hỏng.
Nên chọn đồng hồ tập trung vào tính năng chính là nghe gọi và định vị.
Để tránh cho trẻ sao nhãng trong việc học tập.
Chiếc điện thoại thông minh giờ đây đã trở thành một thiết bị quen thuộc của trẻ em ở nhiều gia đình.
Vừa muốn quản lý con, vừa muốn con có thể học hỏi nhiều hơn với thế giới bên ngoài.
Nên bố mẹ đã mua cho Minh chiếc điện thoại này.
Có chiếc điện thoại, Minh như có cả thế giới trong tay.
Và từ đó em ít giao tiếp với bố mẹ hơn.
Ngoài giờ học, những trò chơi điện tử cuốn hút hơn là ngồi trò.
Chuyện với bố mẹ.
Cháu thường sử dụng cái thiết bị thông minh thì cháu sử dụng để lên mạng xã hội.
Và liên lạc gọi điện tới bạn bè.
Thì nó ít giao tiếp với xã hội ở bên ngoài hơn.
Chơi game xong rồi gọi điện thoại nhiều.
Và cái cảm giác khi sử dụng đấy là nó thỏa mãn đủ mọi lợi ích mà mình cần.
Gia đình chị Diệp ít khi có những khoảng khắc ngồi vui vẻ.
Trò chuyện bên nhau.
Mạng xã hội, các trò chơi điện tử hấp dẫn trên những chiếc điện thoại thông minh. Không chị kể
Đang chi phối nhiều hơn những giây phút vui vẻ của cả gia đình.
Công nghệ thông tin nó phát triển.
Người ta làm ra rất nhiều thứ ở trên các công nghệ.
Để cho con người sử dụng và sử dụng nhiều quá thì mình sẽ bị gọi là nghiện.
Và sau đó sử dụng thường xuyên hơn và ít giao tiếp hơn.
Như vậy nó.
Rất nhiều thứ không ổn.
Nói chuyện với con, giao tiếp với con khó hơn.
Vì mỗi lần mà con ngồi thì con phải ngồi đến 2 tiếng ở trong máy tính cơ.
Đấy là mình bắt đầu là dần dần thay đổi các quy tắc.
Và mình trò chuyện nhiều hơn với con.
Không chỉ gia đình chị Diệp mà gia đình anh Thắng cũng vậy.
Các thiết bị công nghệ đã mang lại nhiều tiện ích cho cuộc sống hiện đại.
Nhưng cũng gây ra những khoảng cách giữa các thành viên trong gia đình.
Trước đây, bữa cơm là lúc gia đình quây quần bên nhau.
Còn bây giờ, sau giờ làm việc, học tập.
Chiếc điện thoại gần như trở thành vật bất ly thân.
Và nó trở thành thiết bị không thể thiếu cho nhu cầu riêng của mình.
Công việc của tôi thì phải sử dụng rất là nhiều.
Bỏ thời gian ra sử dụng rất là nhiều các thiết bị công nghệ.
Để mà ví dụ như tôi làm bên chăm sóc khách hàng.
thì tôi phải sử dụng rất là nhiều các thiết bị công nghệ
Rồi tư vấn khách hàng.
Nên là lúc nào tôi cũng phải làm những công việc liên quan đến máy tính và điện thoại.
Những cái thiết bị thông minh ấy.
Mỗi người một thế giới riêng trên chiếc điện thoại.
Đó là một thực trạng quen thuộc trong nhiều gia đình hiện nay.
Sau giờ cơm tối, mỗi người trong gia đình đều tự giải trí với những thiết bị như smartphone, TV hay laptop.
Nó sẽ chi phối cái sinh hoạt.
Trong gia đình thường thì chồng hoặc con nhiều khi thích chơi điện thoại về nhà.
Công việc ở ngoài rồi nhưng về vẫn cứ dùng điện thoại.
Chồng thì có thể là vừa check công việc nhưng cũng đồng thời cũng chơi điện tử các thứ ở trên máy.
Nhiều khi mình cứ phải quát xong rồi mới ăn.
Cho nên là nó cũng làm cho cái không khí gia đình nó căng thẳng hơn.
Trong một cái bữa ăn ấy, nếu như người ta không dùng những cái máy móc ấy.
Người ta mải miết nhìn vào những cái tin, những cái hình, những cái ảnh ấy.
Thì người ta có thể trao đổi với nhau.
Nói những câu chuyện tâm tình.
Thậm chí là thông qua cái bữa cơm ấy.
Người ta còn giáo dục con, giáo dục cháu.
Thậm chí là giáo dục cả cái đạo đức, cái ứng xử trong bữa cơm ấy.
Theo các nhà nghiên cứu của Đại học Durham nước Anh.
Đời sống tình cảm vợ chồng đang dần bị hủy hoại.
Bởi niềm đam mê với smartphone, máy tính bảng và các thiết bị điện tử khác.
Thường được dừng cuộc yêu để gọi điện thoại.
Hay trả lời tin nhắn.
Còn 1/3 trong số đó thừa nhận họ đã trả lời điện thoại trong khi đang yêu. Cái mà làm cho cái gia đình nó đổ vỡ ấy, thì lại là cái cách ứng xử với cái thiết bị ấy. Đúng là người ta mà cứ thôi cứ dùng cái chữ nó đời thường một chút là chúi mũi vào đó mà không quan tâm đến nhau, vợ với chồng cũng không quan tâm đến nhau, bố mẹ con cái cũng không quan tâm đến nhau, thậm chí là người ta quá lệ thuộc cái phương tiện ấy trong giao tiếp với nhau, thì có khi là nó làm cho con người ta ứng xử một cách khô cứng lạnh lùng với nhau.
Và đáng buồn hơn là thiết bị thông minh đang dần chiếm lĩnh thời gian của thế hệ trẻ.
Điều này khiến sự kết nối thế hệ và thấu hiểu nhau trong một gia đình ngày càng ít đi.
Bố mẹ cháu cho cháu dùng điện thoại mấy năm nay để cháu.

Nói chuyện với bạn bè và trao đổi bài tập qua mạng xã hội.
Ở lớp cháu thì các bạn gần như là 90% các bạn đều dùng để có thể trao đổi với nhau.
Không có sự trò chuyện giữa bố mẹ và con cái.
Thậm chí là giữa những cặp vợ chồng.
Trách nhiệm của họ với công việc chung của gia đình bị lơ là.
Dù không phải tất cả, nhưng rõ ràng sự xuất hiện thiếu kiểm soát của điện thoại thông minh.

Và đang lấy đi quỹ thời gian chung tại nhiều gia đình.
Đây là những chia sẻ của một phụ nữ trẻ khi chồng quá mải mê với chiếc điện thoại.
Mà quên mất những khoảng khắc họ cần chia sẻ bên nhau trong cuộc sống.
Cưới nhau rồi chỉ một năm đầu tiên là mặn nồng.
Còn bây giờ, anh ấy yêu điện thoại hơn cả vợ.
Chơi game, lướt mạng xã hội suốt cả ngày.
Anh ấy có vài hội nhóm chat cả ngày.
Trao đổi cả ngày.
Từ ngày em sinh con.
Anh ấy sang ngủ phòng khác để không bị con quấy lúc nửa đêm.
Lại càng như hổ được thả về rừng.
Em giận dỗi.
Ban đầu anh ấy còn dỗ.
Sau thì mặc kệ.
Bây giờ, đến cả chuyện gần gũi cũng cảm thấy như không còn tiếng nói chung.
Nói ra thì bảo dở hơi.
Nhưng thế giới ảo đang kéo anh ấy xa dần hai mẹ con em.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Chia sẻ này đã nhận được rất nhiều sự đồng cảm.
Có rất nhiều thách thức đối với cuộc sống gia đình hiện đại.
Và một trong những thách thức hiện hữu.
Là sự xuất hiện thiếu kiểm soát của các thiết bị điện tử thông minh.
Đã và đang khiến khoảng cách giữa các thành viên ngày càng xa hơn.
Có rất nhiều hoạt động tập thể.
Dành cho gia đình với mục tiêu kết nối, sẻ chia.

Những hoạt động này có thể sẽ là miễn cưỡng.
Nếu mỗi thành viên không thực sự có mong muốn.
Sẻ chia và kết nối.